Sau 3 ngày tổ chức với nhiều hoạt động sôi nổi phong phú, hôm nay đã diễn ra lễ trao giải và bế mạc Hội báo toàn quốc năm 2019.
Tham dự lễ bế mạc có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tại lễ trao giải, ban tổ chức đã trao 40 giải cho các gian trưng bày ấn tượng đặc sắc, 35 giải cho bìa báo Tết đẹp.
Tác phẩm phóng sự xuất sắc đề tài môi trường năm 2016, 19 giải đồng hạng cho các chương trình truyền hình Tết ấn tượng.
10 giải đồng hạng cho giao diện báo điện tử.
Năm 2016, môi trường trở thành vấn đề nóng bỏng, được quan tâm hết sức đặc biệt ở nước ta.
Vì vậy, việc trao giải phóng sự xuất sắc về đề tài môi trường năm 2016 trong khuôn khổ Hội báo toàn quốc 2016.
Là một điểm nhấn về nghề nghiệp và mang ý nghĩa chính trị xã hội hết sức sâu sắc.
Các tác phẩm báo chí này đã thể hiện một cái tinh thần làm việc hết sức là trách nhiệm và hết sức là sáng tạo.
Và trong đó thể hiện cái phẩm chất dấn thân của các nhà báo.
Đối với một cái đề tài có thể nói hết sức là khó khăn.
Và tôi tin rằng các tác phẩm này sẽ tạo được một cái sức lan tỏa trong công chúng.
Để chúng ta tăng cường hơn nữa cái nhận thức của xã hội.
Đối với vấn đề trọng yếu và hết sức là cơ bản hiện nay là vấn đề bảo vệ môi trường.
Để chúng ta giữ gìn cho đất nước chúng ta một cái môi trường có thể nói là phát triển.
Trong đó, phát triển kinh tế luôn luôn phải được coi trọng vấn đề bảo vệ môi trường.
Đề tài mà chúng tôi viết trong cái loạt bài dự thi lần này thì nó có 3 bài.
Chúng tôi viết về cái cuộc chiến cam go giữ rừng ở tỉnh Điện Biên.
Đó là một trong những cái nhiệm vụ mà tôi thấy là khó khăn cho quân và nhân dân tỉnh Điện Biên.
Còn cái giải thưởng đối với chúng tôi thì tôi thấy đây là một cái giải thưởng ý nghĩa.
Bởi vì nó đánh dấu cho những nhà báo trẻ như chúng tôi.
Khi mới vào ngành thì nó sẽ.
Mang lại cái động lực.
Cái thứ hai, chúng tôi cũng cảm thấy mình đã đi đúng con đường.
Mà chúng tôi đã chọn và đã theo đuổi.
Sau khi kết thúc Hội báo toàn quốc 2015.
Toàn bộ số báo Tết, báo Xuân trưng bày tại hội báo.
Sẽ được trao tặng cho các chiến sĩ đang làm nhiệm vụ ở Trường Sa.
và các vùng biển đảo của Tổ quốc.
Thông qua đại diện Bộ Tư lệnh Hải quân.